Cơ quan điều tra Bộ Công an đã ban hành kết luận điều tra bổ sung vụ án hình sự.
Thao túng thị trường chứng khoán, lừa đảo chiếm đoạt tài sản, lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ và cố ý công bố thông tin sai lệch hoặc che giấu thông tin.
Trong hoạt động chứng khoán liên quan cựu chủ tịch tập đoàn FLC Trịnh Văn Quyết.
Công ty cổ phần xây dựng FLC Faros được thành lập vào năm 2011 với vốn điều lệ ban đầu 1,5 tỷ đồng.
Quy mô vốn này được giữ nguyên trong hơn 3 năm tiếp theo.
Tuy nhiên, chưa tới 2 năm sau đó, từ năm 2014 đến năm 2016, ông Trịnh Văn Quyết đã làm thủ tục.
Tăng vốn điều lệ khống từ 1,5 tỷ đồng lên 4.300 tỷ đồng, tương ứng với 430 triệu cổ phần của FLC Faros.
Thời điểm này, ông Quyết đưa ra kế hoạch biến Faros thành công ty đại chúng để niêm yết.
Trên sàn chứng khoán, Sở Giao dịch Chứng khoán Tp hcm.
Kế hoạch của ông Quyết đã được các ông Trần Đắc Sinh, Lê Hải Trà cùng một số cán bộ khác.
Và Trung tâm Lưu ký Chứng khoán Việt Nam giúp sức.
Sai phạm của ông Sinh và ông Trà dẫn đến hậu quả Trịnh Văn Quyết được niêm yết 430 triệu cổ phiếu.
Hình thành từ vốn góp khống trên sàn chứng khoán, thực hiện việc lừa đảo chiếm đoạt hơn 3.600 tỷ của nhà đầu tư.
Cơ quan điều tra đề nghị truy tố bốn cựu lãnh đạo của Sở Giao dịch Chứng khoán Tp hcm.
Gồm ông Trần Đắc Sinh, cựu chủ tịch hội đồng quản trị, Lê Hải Trà, cựu tổng giám đốc.
Cựu ủy viên Hội đồng Quản trị, thành viên độc lập Hội đồng niêm yết; Trần Tuấn Vũ.
Nguyên Phó Tổng Giám đốc, Phó Chủ tịch Hội đồng niêm yết; Lê Thị Tuyết Hằng, Giám đốc phòng quản lý.
Và thẩm định niêm yết, thành viên hội đồng niêm yết.
Cả bốn bị can bị đề nghị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Ngoài ra, ba người khác bị đề nghị tội công bố thông tin sai lệch hoặc che giấu thông tin trong hoạt động chứng khoán.
Ông Trịnh Văn Quyết và 7 người khác bị điều tra hai tội thao túng thị trường chứng khoán và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ba bị cáo buộc thao túng thị trường chứng khoán và 22 người tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.